Kiểm toán Nhà nước Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết năm 2018 và công tác triển khai năm 2019.
Đến dự hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Năm 2018, Kiểm toán nhà nước đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Điểm nhấn quan trọng trong năm qua đó là kiểm toán nhà nước đã thực hiện xử lý tài chính.
Tiết kiệm cho ngân sách nhà nước 89.600 tỷ đồng, trong đó thu về ngân sách nhà nước hơn 20.500 tỷ đồng.
Giảm chi ngân sách nhà nước gần 24.000 tỷ đồng.
Như vậy, năm qua đã tăng thu giảm chi cho ngân sách nhà nước tăng hơn 18% so với năm 2007.
Đồng thời qua kiểm toán đã đề nghị sửa đổi, hủy bỏ 115 văn bản pháp luật nhằm bịt lỗ hổng về cơ.

đối với các nhà nước việt nam
Cũng là năm đánh dấu sự phát triển lớn mạnh và có ý nghĩa trọng đại đối với Kiểm toán Nhà nước Việt Nam.
Khi tổ chức thành công Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI 14.
Tại hội nghị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã đánh giá cao công tác kiểm toán nhà nước năm hai nghìn.
Đồng thời chỉ đạo phương hướng thực hiện trong thời gian tới của ngành.
Năm 2019, Kiểm toán nhà nước đưa ra 8 nhóm nhiệm vụ và 10 nhóm giải pháp.
Nhằm cụ thể hóa các nghị quyết, chủ trương của Đảng và Nhà nước.
và thực hiện tốt mục tiêu của chiến lược phát triển kiểm toán nhà nước đến năm hai nghìn hai mươi